Nhiều năm nay, tình trạng xuất cảnh trái phép qua Trung Quốc lao động làm thuê đã lan đến từng nhà.
Từng ngõ ngách ở các vùng quê. Đổi đời thì chưa thấy, chỉ thấy rất nhiều người vỡ mộng. Hàng năm.
Lượng người vượt biên trái phép không ngừng tăng cao, kéo theo hàng loạt những hệ lụy đau lòng.
Nhiều người trong đó bị bắt, bị giam và trở về với hai bàn tay trắng.
Không có công việc ổn định lại đang cần tiền để chữa bệnh nên khi có người giới thiệu công việc.
Lương cao tại Trung Quốc, tháng 2 năm 2018, bà Vương Thị Ngần ở thôn Thôm Mò, xã Quân Bình đã cùng.
Nhiều anh em họ hàng vượt biên sang Trung Quốc làm thuê. Tuy nhiên, do không có giấy tờ hợp pháp.
Nên chỉ một thời gian ngắn, bà Ngân đã bị chính quyền sở tại bắt giam hơn 8 tháng.
Sang bên kia nhập cảnh thì tôi không biết là đi là vi phạm pháp luật thì tôi đi.
Đến lúc bị công an bắt thì mới biết là mình là vi phạm pháp luật.
Trường hợp của anh.
Quản Văn Đoan còn bi đát hơn. Năm 2015, anh nghe theo lời của một người bạn sang Trung Quốc.
Làm gỗ với lời hứa sẽ có thu nhập cao khoảng 600.000 đồng mỗi ngày. Thế nhưng thực tế khác xa.
Lời hứa hẹn, anh và những người cùng đi còn bị bắt giam, đánh đập và bị nộp phạt hơn 10 triệu đồng.
Mới được trở về nước.
Tiền mất tật mang, công việc chả đâu vào đâu. Bị giam hàng tháng, đúng một tháng.
Đúng 30 ngày nó mới thả. Ăn uống thì làm gì mỗi bữa được 2-3 thìa cơm.
Không này là tốt lắm rồi, nó cho ăn cầm chừng không chết rồi.
Tính riêng năm 2018 và 3 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã có 777 người xuất cảnh.
Trái phép sang Trung Quốc lao động, tập trung chủ yếu ở các huyện Bạch Thông, Ngân Sơn.
Bắc Nẵm và Chợ Đồn. Nhiều người thậm chí bỏ mạng nơi xứ người.
Có xảy ra cái tình trạng là bị bắt nhốt ở cái cơ quan chức năng Trung Quốc đã làm cái việc đó.
Có trường hợp là 11 tháng, có tuyên án là bị giam, cái đấy là có. Đa số thì cũng chỉ là vì cả tin.
Cả nể người nhà bảo là đấy sang bên đấy thì có công ăn việc làm, nhưng mà cuối cùng thì khi về thì cũng.
Cái thu nhập thực tế nó cũng không được.

tất cả những người đã chơi chung đất đặc biệt là thời gian nước bạn có nhu cầu lấy đặc biệt là thời gian nước bạn có nhu cầu lấy
Thời gian nước bạn có nhu cầu lao động tăng cao, người dân Việt Nam lại đang nông nhàn.
Nên dễ dàng tin môi giới, cò mồi hoặc tự tìm cách sang Trung Quốc lao động, làm thuê chui.
Nâng cao nhận thức cho người dân về những mối nguy hiểm cũng như hệ lụy của việc xuất cảnh trái phép hiện nay vẫn đang là bài toán khó.